Cái chăn len này. Tối ngày 12 tháng 10 năm
Dọc khu vực ven bờ sông Hồng, hoạt động câu cá vẫn tấp nập như một thú vui thường ngày của người dân quanh vùng.
Không ai ngờ rằng chỉ chưa đầy một ngày sau, nơi đây đã trở thành hiện trường của một vụ giết người man dợ.
Lực lượng công an từ thành phố đến xã được huy động khẩn trương hướng về khu vực miếu bản thuộc địa phận thôn Hai Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Anh tên là Tạ Duy Khanh, sinh năm 1985, quê quán tại xã Đồng Thái, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.

Ghi nhận, khoảng 8 giờ 8 phút khi thang máy mở, chị Quy ra trước và người đàn ông.
Cũng đi ra ngay phía sau. Trong suốt khoảng thời gian đi trong thang máy và xuống dưới tầng hầm, chỉ có chị Quy và người đàn ông này. Khi ra khỏi sảnh tầng hầm thì mất dấu, vì tòa nhà không trang bị camera giám sát tại khu vực hầm nơi chị Quy gửi. Thì thông qua cái nhân.

thứ nhất chị quy không quen biết với người đàn ông kia trong suốt quá trình di chuyển từ thang máy xuống hầm người xe hai người không hề có sự tương tác

Thuyết. Thứ nhất, chị Quy không quen biết với người đàn ông kia. Trong suốt quá trình di chuyển từ thang máy xuống hầm gửi xe, hai người không hề có sự tương tác. Thứ hai, chị Quy có quen biết với người đàn ông kia, nhưng vì đối tượng đeo khẩu trang và cố ý tránh né như quay lưng lại và cố tình đứng sau hoặc đi phía sau chị Quy để tránh việc bị nhận ra.
Làm việc với tổ bảo vệ về kiểm soát người ra vào tòa nhà tại thời điểm đó, thì tổ bảo vệ và lễ tân nhớ lại người đàn ông đánh tự nhận mình là cư dân tòa nhà và mượn thẻ để vào thang máy.
Tuy nhiên khi rà soát lại thì mới phát hiện người đó không phải cư dân của tòa nhà như lời người đó đã nói.
Khi mà cái.
Cái người này vào và họ không có thẻ để họ lên trên tầng.
Họ có qua bộ phận ở khu vực sảnh.
Và có nói dối với cả bên bộ phận an ninh rằng là tôi vừa mới ở trên tầng xuống mà tôi quên thẻ.
Vì cái buổi sáng ấy nó cũng là một cái giờ mà mọi người đi làm rất là nhiều, thì bộ phận an ninh người ta cũng sẽ không thể nào mà kiểm soát được hết.
Và nhận diện được hết tất cả những người là cư dân ở đây vào cái thời điểm đấy.
Có qua và nói dối với cả bên bộ phận an ninh là như vậy thì các đồng chí an ninh có hỗ trợ cái việc mở thang để cho đi lên.
Ngày 15 tháng 3 năm 2023, sang ngày thứ tư kể từ khi chị Quy ra khỏi nhà và mất tích.
Cơ quan điều tra tiếp tục lần theo manh mối dấu vết chiếc xe ô tô của chị Quy qua camera giám sát của nhà dân quanh khu vực.
Thì thấy chiếc xe ra khỏi nội thành về hướng Đông Anh.
Quá trình rà soát thì thấy được là đối tượng đi sang đấy khoảng ở bên đấy khoảng độ 1 tiếng.
Sau đó thì tiếp tục quay về chỗ theo hướng về Nguyễn Văn Cừ và quay về tòa nhà Mi Bách.
Lúc đó là khoảng 9 giờ 20 phút, 9 giờ 21 phút ngày 12 tháng 4 năm 2023.
Và khi về đến đấy, về tòa chung cư Mi Bách thì đối tượng đánh đi xe của nạn nhân vào gửi hầm B1.
Và sau đó đối tượng ở trong khi vào đỗ trong bãi khoảng độ 10 phút thì đối tượng ra khỏi xe và đi một mình ra bên ngoài và thuê xe đi.
Tại tầng hầm để xe tòa nhà Mipec, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, cách nhà chị Quy khoảng 3 km.
Cơ quan điều tra đã tìm thấy chiếc xe của chị Quy.